Thời gian qua, truyền hình nhân dân nhận được nhiều ý kiến của người dân sống tại các trung cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phản ánh về tình trạng một số khu trung cư chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy nhưng đã đưa vào sử dụng.
Việc không tuân thủ luật pháp, bất chấp nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra đã cho thấy công tác kiểm tra quản lý phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu trung cư vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Được bàn giao cho cư dân từ năm 2012, thế nhưng sau 7 năm đi vào hoạt động,
Tòa trung cư này đến nay vẫn chưa hoàn thiện thủ tục nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Trong tòa nhà, thiết bị báo cháy, hộp phòng cháy chữa cháy và các hệ thống cứu hỏa đều không thể sử dụng.
Mặc cho những kiến nghị của ban quản trị tòa nhà, những thiết bị này không được sửa chữa, thay thế.
Qua 5 tháng, hệ thống phòng cháy chữa cháy của cả tòa nhà đến nay.
Đã hoàn toàn tê liệt.
Lo lắng cho vấn đề an toàn cháy nổ trong chung cư, các hộ dân đã nhiều lần kiến nghị đến chủ đầu tư.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Thăng Long.
yêu cầu khám phá các vấn đề an toàn cháy nổ trong trung cư
Trương khắc phục tình trạng trên, nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Được biết tại dự án này, quận Cầu Giấy đã 7 lần ra quyết định xử phạt liên quan đến bảo đảm phòng cháy chữa cháy.
Nhưng chủ đầu tư vẫn cố tình phớt lờ yêu cầu tạm đình chỉ.
Dân chúng tôi rất là băn khoăn và lo lắng về cái phòng cháy chữa cháy này.
Nếu một khi có mà không phải là không có cái trường hợp ở chung cư đã xảy ra cháy.
Mà rất nhiều chung cư đã xảy ra hỏa hoạn như thế.
Cho nên dân chúng tôi lúc nào cũng như người làm trong đống lửa vì chưa có nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Theo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trên địa bàn quận hiện nay còn tồn tại nhiều công trình nhà trung cư.
Chưa bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trong đó nhiều trung cư khi thi công các hạng mục phòng cháy chữa cháy.
Không đúng với thiết kế được phê duyệt.
Mặt khác, để tình trạng này kéo dài nhiều năm chưa xử lý rứt điểm.
Một phần là do nhu cầu bức thiết về nhà ở.
Cũng như am hiểu về kiến thức phòng cháy chữa cháy của người dân còn nhiều hạn chế.
Tòa nhà chung cư nói riêng mà chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy mà có đã cho dân vào ở, trách nhiệm chính là chủ đầu tư. Thứ hai là cũng là một phần trách nhiệm của những cư dân mà đã vào đây ở, khi biết được cái điều kiện không an toàn phòng cháy cháy mà vẫn vào ở, do cái nhận nhà chỉ quan tâm đến nhận người ta bàn giao cho xong.
Và không đọc cái hợp đồng, không hỏi han với tình hình cháy nổ phức tạp hiện nay.
Thì không hỏi đã có nghiệm thu phòng cháy chưa.
Đấy, do rất nhiều lý do khác nhau, có thể người dân bảo là tôi không biết.
Tôi không được phổ biến nhưng rất nhiều những cái chủ căn hộ.
Là người hiểu biết pháp luật vẫn vào ở bình thường.
Khi mà chưa nghiệm thu phòng cháy chứ không phải không biết.
Việc các dự án nhà ở chậm trễ, chây ì hoàn thiện nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Đang là vấn đề nóng, gây nhiều bức xúc cho cư dân tại các chung cư ở Hà Nội.
Các chủ đầu tư chỉ tập trung bàn giao nhà cho cư dân theo đúng tiến độ trong cam kết.
Trong khi các hạng mục cần bảo đảm tính pháp lý thì lại bị phớt lờ.
Đây là nghịch lý đã tồn tại nhiều năm nhưng chưa biết bao giờ mới được giải quyết triệt để.